Sáng nay 18 tháng 4, phiên tòa phúc thẩm theo đơn kháng cáo của Hà Văn Thắm và 30 bị cáo khác đã chính thức bắt đầu tại Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội.
Tại phiên tòa buổi chiều, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi Hà Văn Thắm, Nguyễn Xuân Sơn và các bị cáo khác về nội dung các bị cáo này kháng cáo chung quanh sai phạm chi lãi ngoài cho khách hàng của Ocean Bank.
Sau phiên thủ tục buổi sáng, khi có nhiều người vắng mặt không đến theo giấy triệu tập, hội đồng xét xử thống nhất với đề nghị của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đó là trong quá trình xét xử, nếu cần thiết thì áp dụng các biện pháp theo quy định của luật tố tụng hình sự, kể cả áp giải, bắt tạm giam để các nhân chứng này có mặt tại tòa.
Có hai luật sư chỉ định để bào chữa cho các bị cáo có án phạt cao trong trường hợp cần thiết.
Đều từ chối vì có luật sư riêng của mình.
Theo chủ tọa phiên tòa, phiên tòa sẽ diễn ra theo hướng xét hỏi những nội dung thật cần thiết, dành thật nhiều thời gian cho các luật sư tham gia tranh tụng tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử rất muốn lắng nghe quan điểm của các luật sư trong phần đối đáp với đại diện viện kiểm sát.
Hội đồng xét xử không hạn chế thời gian tranh luận nếu như chưa tranh luận đến cùng.
Phiên tòa dự kiến kéo dài từ 10 đến 12 ngày, trừ ngày nghỉ tùy thời gian tranh luận.
Tại phiên tòa buổi chiều, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi Hà Văn Thắm, Nguyễn Xuân Sơn và các bị cáo khác về các nội dung các bị cáo này kháng cáo xung quanh sai phạm chi lãi ngoài cho khách hàng của Ocean Bank.
Sau khi tòa sơ thẩm tuyên án tháng 9 năm 2017, có 32 bị cáo kháng cáo xin được xem xét lại tội danh, xin giảm nhẹ hình phạt, xin được hưởng án treo và xin được miễn trách nhiệm hình sự.
Ngoài kháng cáo của các bị cáo, có 3 tổ chức và cá nhân.
Có quyền lợi nghĩa vụ liên quan cũng có đơn kháng cáo dân sự về vấn đề bồi thường thiệt hại.
Các mức án dành cho 50 bị cáo tại phiên sơ thẩm là từ án treo cho đến tử hình.